Cũng giống như thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm trả lại mặt bằng vỉa hè các tuyến phố cho người đi bộ.
Tại thành phố Hải Phòng, lực lượng chức năng cũng đã tổ chức ra quân đồng loạt dẹp bỏ tình trạng lấn chiếm vỉa hè và lập lại trật tự đô thị.
Trước đợt ra quân này, Ủy ban nhân dân các quận Hồng Bàng, Lê Chân và Ngô Quyền đã thông báo tới từng hộ dân.
Thực hiện việc ký kết biên bản cam kết về không vi phạm trật tự đô thị, tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng vẫn còn tình trạng các hộ kinh doanh, người dân vẫn bày bán hàng ra lề đường, đỗ xe lấn chiếm vỉa hè gây mất mỹ quan đô thị.
Đặc biệt là quận Hồng Bàng có 6 tuyến phố kiểu mẫu của thành phố Hải Phòng.
Hàng loạt các bức tường, bậc tam cấp, biển hiệu quảng cáo, hàng hóa của người dân để lấn chiếm vỉa hè đã bị cơ quan chức năng đập bỏ, tháo rỡ hay tịch thu.
Lực lượng liên ngành thông báo bằng hệ thống loa di động yêu cầu các hội kinh doanh chủ động thu dọn, tháo dỡ các vật lấn chiếm.
Nhiều xe ô tô đậu đỗ không đúng nơi quy định, sau nhiều lần thông báo không có chủ xe ra nhận, lực lượng chức năng đã huy động xe cẩu đưa phương tiện về trụ sở.
Sau đợt này, quận giao cho các phường sẽ trực tiếp quản lý và đôn đốc các tuyến đường trên địa bàn.
Nếu phường nào để xảy ra tình trạng người dân tái lấn chiếm vỉa hè lòng đường, lãnh đạo phường sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.